Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Đỗ Thanh Toản, Hồ Thanh Song, Văn Đức Tình.
Cùng chú tại xã Hòa Thuận và bị cáo Hoàng Sơn Dương chú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đường dây trồng và mua bán cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay ở Đắk Lắk.
Liên quan đến vụ án này còn có đối tượng cầm đầu là Hồ Thanh Phong hiện nay đã bỏ trốn và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng, Phong và Song sử dụng 3 khu dãy tại thôn 8 xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột để trồng cây cần sa.
Đầu tháng 3 năm 2021, Phong thuê Toản đến làm rẫy để trồng, chăm sóc, thu hoạch cây cần sa, phơi khô rồi mang đi bán.
Còn Song cùng người làm mang cần sa sang dãy của Phong phơi khô để bán.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 1 cây cần sa và gần 52 kg cần sa khô.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Thanh Toản 19 năm tù giam.
Về hai tội trồng cây cần sa và mua bán trái phép chất ma túy.
Hồ Thanh Song mười 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hoàng Sơn Dương 9 năm tù giam về hai tội vận chuyển trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Còn bị cáo Văn Đức Tình bị tuyên án 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.